Nhưng ứng dụng như thế nào để phát huy tối đa lợi ích của công nghệ thông tin đối với cả học sinh, giáo viên, nhà trường và phụ huynh?
Từ đó hình thành nên sợi dây gắn kết được tất cả những thành tố này, giúp tạo ra được một môi trường giáo dục chất lượng, an toàn và lành mạnh.
Đây không chỉ là mong muốn của mỗi bậc phụ huynh mà cũng là tiêu chí của ngành giáo dục hiện đại đang hướng tới.
Đây là một tiết học của môn vật lý lớp 9 tại trường trung học cơ sở Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Một tiết học được giáo viên kết hợp giữa phấn trắng, bảng đen, dụng cụ học tập trực quan, đồ dùng thực hành và một hệ thống máy chiếu hiện đại.
Con cảm thấy việc bây giờ học có thêm máy chiếu thì con sẽ dễ hiểu hơn này, con có thể tiếp cận được nhiều ví dụ hơn, hình ảnh rõ ràng hơn.
Và cái việc mà giáo viên truyền tải thông tin đến học sinh sẽ dễ dàng hơn rất nhiều, dễ hiểu hơn nữa.
Con thấy có thêm máy chiếu thì nó thú vị hơn cô ạ. Tại vì bọn con có thể được nhìn những cái hình ảnh mà bọn con không phải đi trực tiếp mới thấy được.
Với lại là vẽ phấn không cũng rất là mất thời gian ạ. Trên máy chiếu nó sẽ có PowerPoint hay là Word, mình có thể lướt một phát là sang trang khác luôn ạ.
Còn đây là một tiết học của môn sinh học của lớp 6A1.
Bên cạnh việc học sinh được sử dụng những chiếc kính hiển vi, kính lúp để theo dõi cấu tạo của chiếc lá.
Thì với màn hình sống động cũng giúp người giáo viên giảng dạy một cách cụ thể nhất cho học sinh của mình.
Học sinh cũng tham gia học tập tích cực hơn.
Tại ngôi trường này, việc nâng cao chất lượng dạy và học để tạo được niềm tin cho cả bậc phụ huynh lẫn nhà quản lý giáo dục trên địa bàn.
Luôn là niềm trăn trở, lo lắng của cả ban giám hiệu lẫn từng thầy cô giáo nơi đây.
Vì vậy, ngay từ khi thành lập, ban giám hiệu đã xác định việc ứng dụng công nghệ thông tin là khâu then chốt.
Giúp sinh hoạt nhà trường nhanh chóng đi vào nề nếp, nâng cao công tác quản lý cũng như việc dạy và học.
Là một giáo viên trẻ lại được chuyển về ngôi trường mới nên cô giáo Nguyễn Diễm My không khỏi băn khoăn, lo lắng.
Nhưng nhờ vốn kiến thức nền tảng sẵn có về công nghệ thông tin đã nhanh chóng giúp người giáo viên này.
Bắt kịp và ứng dụng vào từng bài giảng của mình một cách hiệu quả nhất.
Đối với giáo viên chúng tôi thì chúng tôi cũng được ứng dụng công nghệ thông tin trong giảng dạy để chúng tôi có thể linh hoạt hơn trong giảng dạy này.
Có thể chia sẻ các bài mà chúng tôi đã làm với đồng nghiệp để nâng cao chất lượng giáo dục cũng như là phương pháp giảng dạy đối với học sinh.
Để giúp cho các con có thể tiếp thu kiến thức một cách tốt hơn và cập nhật được những cái thông tin liên quan đến xã hội được nhiều hơn.
Và cụ thể hơn cũng như là mang tính thời sự hơn.
Khi mà có sử dụng công nghệ thông tin thì tất cả những cái hình ảnh cũng như âm thanh thì chúng tôi được sử dụng một cách phong phú hơn.
Ví dụ như các con không hẳn là phải đến nhạc viện thì các con mới có thể nghe được tiếng đàn piano.
Mà ngay tại trong lớp học thì các con cũng có thể nghe được những âm thanh đó qua các bài PowerPoint.
Hoặc là những âm thanh mà chúng tôi download được từ trên mạng về ạ.
Không chỉ cô giáo trẻ Nguyễn Diễm My mà việc sử dụng thành thạo công nghệ thông tin đã trở thành yêu cầu bắt buộc.
Và là một kỹ năng quan trọng của tất cả những giáo viên đang đứng lớp nơi đây.
Từ việc sử dụng thành thạo các phần mềm quản lý học sinh, soạn các bài giáo án điện tử.
Cập nhật sổ liên lạc điện tử hàng ngày tới tất cả các phụ huynh đang có con em học tập tại trường.
Cho đến việc lên kế hoạch, thông báo chi tiết các hoạt động của từng môn, từng lớp.
Cũng được các giáo viên tận dụng công nghệ thông tin để giảm tải áp lực công việc.
Tăng tính liên kết giữa giáo viên, học sinh, nhà trường và phụ huynh.
Tôi đã ứng dụng công nghệ thông tin từ năm 2006 và khi ứng dụng vào việc giảng dạy.
Cụ thể như là soạn giáo án và sử dụng các cái bài giảng PowerPoint cho học sinh trên lớp.
Thì đã tạo được hứng thú rất nhiều cho các em, đặc biệt là những cái hình ảnh trực quan.
Hoặc là môn toán của tôi là có những sử dụng những phần mềm làm hình động để dự đoán một số bài toán.
Ví dụ như bài toán quỹ tích thì là giúp cho các em nhận diện bài toán nhanh hơn.
Và cũng từ đó là kích thích cái hứng thú của các con trong việc học tập.
Còn đối với phụ huynh Nguyễn Hoàng Anh, năm nay là năm con chị chuyển cấp.
Từ lớp 5 lên lớp 6.
Việc con phải học tập ở một môi trường mới với thầy cô, bạn bè mới luôn là nỗi lo lắng của cả gia đình chị.
Nhưng nhờ việc nhà trường ứng dụng công nghệ thông tin ở tất cả các khâu dạy và học cũng đã giúp chị yên tâm.
Hàng ngày khi mà cháu đi học về thì cháu đều kể với bố mẹ là đi học ở trường rất là vui.
Thì các thầy cô giáo ở đây thì đều ứng dụng công nghệ thông tin trong quá trình giảng dạy.
Rồi trong quá trình giao tiếp giữa phụ huynh và nhà trường thì là chúng tôi đều có sổ liên lạc điện tử.
Nên hàng ngày chúng tôi đều nhận được tin nhắn về quá trình học tập của con ra làm sao, như thế nào.
Rồi kể cả sức khỏe của con nữa. Đấy, các thầy cô đều phản ánh hàng ngày.
Ở đây thì con được học tập công nghệ thông tin để ứng dụng trong những môn học nào? Con được học trong.
Môn học tiếng Anh, tin học, sinh học với cả vật lý ạ.
Đối với phụ huynh chúng tôi thì cái thời gian chúng tôi đi làm cũng rất là bận.
Nên chúng tôi không thể thường xuyên mà có thể gặp gỡ cô chủ nhiệm hay là trao đổi để biết thông tin về con.
Vì hàng ngày qua cái kênh sổ liên lạc điện tử.
Đều được cập nhật thông tin hàng ngày của các cháu.
Cả một quá trình trong một ngày cháu sinh hoạt, hoạt động học hành ở lớp ra sao.
Cháu có những điểm gì tích cực và những có điểm gì mà cần phải cải thiện thì chúng tôi đều được cập nhật.
Ngoài ra thì đối với trường thì chúng tôi còn một cái kênh nữa là.
Vì chúng tôi không được thường xuyên đến trường thì bất cứ lúc nào chúng tôi cũng có thể vào được website của trường.
Để nắm được các hoạt động của trường.
Bên cạnh đó thì chúng tôi có sự có thể kết hợp để sắp xếp lịch làm sao mà có.
Phối kết hợp cùng với nhà trường để song hành cùng các con cũng như nhà trường.
Công nghệ thông tin không chỉ hỗ trợ giáo viên, học sinh trong quá trình dạy và học.
Cập nhật hàng ngày thông tin, tình hình học tập và sức khỏe từng học sinh đến gia đình các em.
Giúp kết nối gia đình và nhà trường mà công nghệ thông tin cũng tham gia tích cực.
Vào việc đảm bảo an toàn an ninh, nâng cao công tác quản lý, giám sát và công khai.
Minh bạch hóa tất cả các sinh hoạt của nhà trường.
Giải quyết các băn.
Khoăn thắc mắc của giáo viên, học sinh và phụ huynh khi có yêu cầu.
Đó là việc nhà trường lắp đặt một hệ thống 73 chiếc camera giám sát kết nối với mạng trực tuyến nội bộ.
Việc lắp đặt hệ thống camera an ninh này không chỉ giúp công tác quản lý hoạt động dạy của nhà trường.
Được tốt hơn mà từ hệ thống này mỗi phụ huynh cũng có thể tham gia giám sát việc dạy và học của nhà trường.
Đồng thời giúp minh bạch hóa các hoạt động giảng dạy, từ đó nâng cao chất lượng giáo dục của nhà trường.
Trong nhà trường thì tất cả nhà trường, các phòng ban thì đầy đủ máy tính, trang thiết bị hiện đại.
Kết nối trong tất cả các phòng ban và đặc biệt là có hệ thống camera trong tất cả các phòng học.
Phòng chức năng và phòng ăn của học sinh, quản lý cái phần mềm về cán bộ, nhân viên.
Nhà trường sử dụng cái lưu trữ phần mềm quản lý cũng giúp cho nhà trường quản lý hồ sơ của giáo viên.
Về lý lịch, về các hoạt động chuyên môn.
Còn về phía học sinh thì nhà trường cũng quản lý trên bộ phần mềm.
Và hiện tại bây giờ là phần mềm.
Excel của học sinh thì là giáo viên chủ nhiệm là quản lý học sinh toàn bộ thông tin.
Và cập nhật điểm trên hàng ngày trên hệ thống.
Và điều đó cũng mang lại rất nhiều lợi ích cho thầy và trò.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin tại các trường trung học cơ sở đã tạo nên một sự chuyển biến mới.
Góp phần nâng cao chất lượng dạy học của nhà trường.
Lợi ích cao nhất là học sinh được học tập trong một môi trường tốt hơn.
Cha mẹ được trực tiếp tham gia và phối kết hợp cùng nhà trường.
Trong công tác quản lý, giáo dục học sinh.
Nhưng những vụ việc về lạm thu chi các loại quỹ, mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tại các bữa ăn trong trường học, giáo viên thiếu chuẩn mực, học sinh gây gổ.
Thậm chí là cãi vã, đánh nhau cũng đang là bức xúc của các bậc phụ huynh.
Và nỗi lo của toàn xã hội.
Vì vậy, việc công nghệ thông tin hóa ở tất cả các khâu, từ giảng dạy, quản lý trong nhà trường.
Cho đến sự chủ động tham gia giám sát từ phía gia đình.
Đây là một trong những giải pháp đem lại hiệu quả cao mà cả ngành giáo dục.
Và mỗi nhà trường nên hướng tới để tạo nên môi trường học tập chủ động.
Toàn diện, công khai và minh bạch.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.